Tổng cục Thống kê cũng vừa công bố số liệu về tình hình kinh tế xã hội năm 2019.
Trong đó, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa năm nay ước tính đạt 516 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu 9,9 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2019, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu tăng 8,1%, kim ngạch hàng hóa nhập khẩu tăng 7% so với năm hai.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa năm nay ước tính đạt 516,96 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu 9,94 tỷ đô la Mỹ, mức cao nhất trong 4 năm qua.
Mỹ, EU, Trung Quốc, ASEAN, Nhật Bản, Hàn Quốc là các thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Về phía ngành hàng, điện thoại, linh kiện điện tử, hàng dệt may, da giày và thiết bị phụ tùng máy móc là những ngành hàng đạt tăng trưởng mạnh nhất trong năm.